Trong những ngày cận kề Tết Trung Thu, với sự hỗ trợ của câu lạc bộ Thiện nguyện Lai Châu và đồn biên phòng cửa khẩu Ma Lù Thàng.
Các em học sinh tại điểm trường Tả Phìn, xã Malifor, huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu đã rất vui mừng và xúc động khi được nhận những món quà trung thu sớm.
Được tham gia vui hội đêm rằm với đầy đủ bánh kẹo và đèn ông sao.
Những chiếc đèn ông sao, những cái bánh hay những quyển vở, dù chỉ là những món quà nhỏ.
Nhưng đã mang lại niềm vui ngập tràn cho các em thiếu nhi tại điểm trường Tà Phỉn, xã Malifor, huyện biên giới Phong Thổ, tỉnh Lai Châu.
Đây là một điểm trường khó khăn nằm giáp biên giới với 100% là học sinh đồng bào dân tộc Dao.
Do điều kiện đời sống người dân thiếu thốn nên nhiều năm nay cứ mỗi mùa Trung thu đến.
Các món quà của học sinh chỉ là một chút bánh kẹo.
Hay mấy quyển vở do các thầy giáo, cô giáo trích từ tiền lương của mình để vận động học sinh tới trường.
Mong rằng nhóm tiếp tục quan tâm đến các con hơn nữa.
Nhân dịp Tết Trung thu năm 2018, nhà trường rất cảm kích sự quan tâm, chia sẻ của nhóm thiện nguyện Lai Châu.
Và đặc biệt là hôm nay tại điểm bản Tả Phìn.
Nhóm đã đến tận nơi trao quà cho các con, những món quà rất ý nghĩa.
Và thể hiện rõ trong niềm vui, niềm phấn khởi của các con khi được nhận những món quà đó.
Thay mặt nhà trường xin cảm ơn đoàn thiện nguyện và mong rằng đoàn luôn quan tâm, giúp đỡ và chia sẻ đối với các con của nhà trường.
Đời sống của người dân ở xã Malifor, huyện biên giới Phong Thổ.
Chủ yếu phụ thuộc vào sản xuất nông nghiệp.
Do điều kiện địa hình đồi núi dốc.
Nên việc sản xuất nông nghiệp của bà con còn gặp nhiều khó khăn thiếu thốn.
Hàng năm, vào mỗi dịp Tết thiếu nhi hay Trung thu.
Thì chính quyền địa phương đều quan tâm.
Đồng thời phối hợp với bộ đội biên phòng đóng chân trên địa bàn.
Và các nhà hảo tâm tổ chức các hoạt động vui chơi chăm sóc cho thiếu niên nhi đồng trên địa bàn.
Thay mặt Đảng ủy, chính quyền xã Malifor rất là chuẩn bị đến cái Trung thu.
Của các cháu ở bản Tà Phìn, địa bàn Tà Phìn.
Cũng mong rằng nhóm từ thiện của Lai Châu.
Cũng chia sẻ những cái món quà khó khăn đến cái điểm bản vùng biên giới.
Như là xã Malifor, vùng biên.
Kính mong rằng nhóm từ thiện của Lai Châu.
Tiếp tục chung tay với xã Malifor.
Những cái khó khăn thì tiếp tục những cái món quà ý nghĩa hơn nữa.
Một mùa trung thu nữa lại đến với thiếu niên nhi đồng cả nước.
Trong niềm vui hân hoan với quả.

Tuy nhiên, với các em thiếu nhi ở nhiều bản làng vùng biên giới tỉnh Lai Châu.
Những món quà đó thật xa vời.
Và rất cần thêm sự quan tâm chia sẻ của các cấp các ngành.
Cũng như của các nhà hảo tâm.